Ngày hôm qua, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, Cục trưởng Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội.
Về thành tích triệt phá nhóm đối tượng hoạt động sản xuất kinh doanh các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng từ, hàng hết hạn sử dụng, hàng kém chất lượng.
Nội dung thư khen nêu rõ vừa qua Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã chủ trì phối hợp với Cục Quản lý thị trường và Công an thành phố Hà Nội tổ chức đấu tranh chuyên án.
Triệt phá nhóm ba đối tượng hoạt động sản xuất kinh doanh các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng từ, hàng hết hạn sử dụng, hàng kém chất lượng là sản phẩm dinh dưỡng.
Thực phẩm chức năng, sữa bột dùng cho người già, phụ nữ có thai, trẻ em gây nguy hại nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân.
Thu giữ 91.100 sản phẩm, 38 tấn nguyên liệu, các loại thiết bị máy móc cùng nhiều vật chứng khác.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương thành tích của các đơn vị.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đồng thời phối hợp tổ chức tốt công tác tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Và hỗ trợ lực lượng thi hành công vụ phát hiện, đấu tranh ngăn chặn vấn nạn hàng giả vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Năm cầu thủ của câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu thi đấu ở giải hạng nhất quốc gia đã thống nhất đá dưới sức.
Gian xếp tỷ số để thắng độ trên trang web cá cược. Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can đối với 5 cầu thủ này.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong trận đấu giữa câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu và câu lạc bộ SHB Đà Nẵng.
Trong khuôn khổ Cúp Sao Vàng diễn ra ngày 24 tháng 12 năm 2023 tại sân vận động Bà Rịa.
Đối tượng trên đã bàn bạc thống nhất đá dưới sức. Sau đó các đối tượng này đặt cược cho câu lạc bộ SHB Đà Nẵng.
Thắng trên các website cá độ bóng đá. Kết quả trận đấu, câu lạc bộ SHB Đà Nẵng thắng câu lạc bộ Bà Rịa Vũng Tàu.
Với tỷ số 3-1. Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào ngày mai, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh.
Người mẫu Ngọc Trinh, 34 tuổi.
Và bị cáo Trần Xuân Đông, 36 tuổi.
Phiên tòa được xét xử công khai do thẩm phán Nguyễn Anh Tuấn làm chủ tọa, dự kiến diễn ra trong một ngày.
Ngoài hai bị cáo, tòa án cũng triệu tập 7 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Trần Thị Ngọc Trinh bị xét xử về tội gây dối trật tự công cộng.
Còn bị cáo Trần Xuân Đông bị xét xử về hai tội gây rối trật tự công cộng và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ, ngày 6 tháng 10 năm 2023, dù không có giấy phép lái xe hạng A2.
Nhưng Ngọc Trinh vẫn cùng Trần Xuân Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Với các động tác nguy hiểm phản cảm, cho quay video rồi đăng lên mạng xã hội.
Qua điều tra, công an còn xác định liên quan đến mô tô mang biển kiểm soát 59A3.
Bị can Đông đã xuất trình giấy chứng nhận đăng ký số 122678 là giả.
Người này thừa nhận mặc dù biết giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô là giả.
Nhưng vì thấy xe giá rẻ nên vẫn cố ý mua về sử dụng. Tài xế gây tai.
Vừa bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Để điều tra xử lý về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ gây hậu quả 20 người thương vong.
Đó là Phương Thanh Tùng, sinh năm 1988, quê ở tỉnh Đắk Lắk.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 1 giờ 30 phút ngày 23 tháng 1 vừa qua.
Theo hướng Nam Bắc.
Trên xe chở 22 người gồm 19 hành khách, 3 nhân viên nhà xe.
Đến km 36 + 400 thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Xe lao xuống vực sâu.
Hậu quả vụ tai nạn làm hai hành khách tử vong.
Nhiều người khác trên xe bị thương.
Qua điều tra, công an xác định khi điều khiển xe tốc độ xuống dốc ôm cua.
Do trời mưa, đường trơn trượt nên Tùng đã không làm chủ được tay lái.
Làm cho xe bị loạng choạng va chạm vào ta lui bên trái đường, sau đó lao xuống vực.
Liên quan đến vụ cháy trung cư mini ở phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Khiến 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Công an tp Hà Nội đã khởi tố 6 cựu cán bộ, công an, thanh tra xây dựng.
Với cáo buộc thiếu trách nhiệm.
Trong số 6 người bị khởi tố, cơ quan công an bắt tạm giam 3 người.
Trước đó, chủ trung cư mini Nghiêm Quang Minh đã bị khởi tố tạm giam 4 tháng.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Như tin đã đưa vào đêm 12 dạng sáng ngày 13 tháng 9.
Trung cư mini cao 10 tầng với 45 căn hộ ở phố Khương Hạ, phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân bốc cháy dữ dội.
Vụ cháy khiến 56 người tử vong, 37 người bị thương.
Nguyên nhân gây cháy được công bố là do chập mạch điện đường dây dẫn điện.
Tại khu vực của bình ắc quy nằm ở phần đầu của xe máy tay ga để ở tầng 1.
Lửa từ đây lan sang khu vực cáp điện và các hộp công tơ điện.
Theo giấy phép xây dựng của quận Thanh Xuân cấp tháng 3 năm 2000.
Đây là công trình nhà ở riêng lẻ 6 tầng.
Nhưng chủ đầu tư đã xây dựng thành trung cư mini cao 10 tầng, chia thành 45 căn hộ để bán.
Sau vụ cháy, Thành ủy Hà Nội đã ra quyết định kiểm tra dấu hiệu vi phạm.
Của ba cơ sở đảng thuộc quận Thanh Xuân gồm Ban Thường vụ Quận ủy.
Đảng ủy Công an quận Thanh Xuân và Đảng ủy phường Khương Đình.
Nhiệm ký 2015-2020 và 2020-2025 để làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Sau khi xảy ra vụ việc cháy nhà ở kết hợp kinh doanh khiến ba người trong một gia đình tử vong.
Tại thôn 2, xã Cổ Am, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã kiểm tra hiện trường.
Hỗ trợ gia đình nạn nhân và chỉ đạo lực lượng chức năng.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả và điều tra nguyên nhân để xử lý vụ việc theo quy định.
Trước đó vào rạng sáng ngày 1 tháng 2, Trung tâm 114 Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an thành phố Hải Phòng nhận được tin cháy tại nhà dân ở thôn 2 xã Cổ Am, huyện Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng đã điều động lực lượng và ba xe chữa cháy phối hợp với công an các huyện Vĩnh Bảo.
Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng đến hiện trường.
Vào thời điểm này, đám cháy đã bao trùm toàn bộ căn nhà cấp 4 có diện tích khoảng 60 m hai.
Đây là nhà được gia đình ông Nguyễn Hữu Duân sinh năm 1982, quê tỉnh Thái Bình thuê để ở và kinh doanh đồ ăn.
Đến khoảng 3 giờ 45 phút cùng ngày, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Tuy nhiên, ba nạn nhân được xác định đã tử vong là vợ ông Duân cùng với hai con sinh năm 2016 và 2017.
Tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi. Trước đó thì ông Duân đi giao hàng trong đêm nên may mắn thoát nạn.
Giá xăng dầu trong nước ngày hôm nay mùng 1 tháng 2 đã được Liên Bộ Công Thương Tài chính điều chỉnh theo hướng tăng.
Đáng chú ý là giá xăng RON 95 đã tăng vượt mốc 24.000 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng E5 tăng 740 đồng một lít, giá bán là 22.910 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 760 đồng một lít, giá bán là 24.160 đồng một lít.
Giá dầu diesel tăng 620 đồng một lít, giá bán là 20.990 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng thêm 379 đồng một lít.
Giá mới là 20.923 đồng một lít.
Trong khi dầu ma rút tăng 593 đồng một kg lên ngưỡng 16.087 đồng một kg.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án đối với Nguyễn Xuân Phú, sinh năm 1994.
Trú tại xã Thanh Vân, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 10 năm 2023.
Thông qua mạng xã hội Facebook, Nguyễn Xuân Phú thấy một tài khoản đăng bài viết muốn thuê tài khoản ngân hàng.
Phú đã liên lạc với tài khoản trên để cho thuê tài khoản ngân hàng của mình với giá 600.000 đồng một tháng.
Mặc dù đã đăng ký lại tài khoản ngân hàng theo số điện thoại được yêu cầu.
Tuy nhiên, do số điện thoại đăng ký ban đầu vẫn là của Phú nên đối tượng vẫn nhận được tin nhắn biến động số dư tài khoản.
Trong thời gian cho thuê, thấy có nhiều tiền chuyển vào tài khoản nên đối tượng đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Đến ngày năm tháng 12 năm 2023.
Có số tiền 159 triệu đồng được chuyển khoản đến, đối tượng đã ra ngân hàng thay đổi số điện thoại.
Rồi chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên để mua tài sản và chi tiêu cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Trần Quốc Huy, chú thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an tỉnh Đồng Nai cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Hoài Thương, vợ Huy.
Nhưng cho tại ngoại vì đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2019, vợ chồng Huy mở các dây hụi để cho người dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Và các tỉnh lân cận chơi hụi tuần, hụi tháng với số tiền góp hụi từ 1 triệu đến 100 triệu đồng.
Đến đầu năm 2022, vợ chồng Huy làm ăn thua lỗ, dù không có khả năng trả nợ và thanh toán.
Nhưng vợ chồng Huy vẫn tiếp tục mở nhiều dây hụi khác nhằm chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Thống kê ban đầu, cơ quan công an xác định tổng số tiền vợ chồng Huy chiếm đoạt của 337 cá nhân khoảng hơn 49 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu, chứng cứ để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Hàng trăm con cá sấu được vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam vừa bị Công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý, bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Trước đó vào ngày 24 tháng 1, tại ấp Gò Gia, xã Bình Phú, huyện Tân Hồng, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp Chi cục Kiểm lâm, Công an huyện Tân Hồng.
Tiến hành kiểm tra phương tiện xe ô tô tải do Nguyễn Văn Luân, chú tỉnh An Giang điều khiển, phát hiện trên xe có 391 cá thể cá sấu, tổng trọng lượng trên 5 tấn.
Cùng đi trên xe có Nguyễn Thị Lan, chú xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh. Bước đầu các đối tượng khai nhận số cá sấu trên mua từ Campuchia vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ.
Đang trên đường vận chuyển một cá thể tê tê đi bán thì Hoàng Mạnh Hà, chú huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ.
Trước đó, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng Mạnh Hà đang có hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Vật chứng thu giữ gồm một túi lưới, bên trong có chứa một cá thể là tê tê còn sống, trọng lượng gần 7,5 kg, một điện thoại di động, một xe máy.
Làm việc với cơ quan điều tra, Hà khai nhận.
Mua cá thể tê tê nêu trên của Vì Văn Nương, chú tại xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu với giá 7,7 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nương khai nhận mua cá thể tê tê trên của một người không biết tên tuổi, quốc tịch Lào với giá 7 triệu đồng.
Hà và Nương thỏa thuận khi nào bán được cá thể tê tê nêu trên, Hà sẽ trả tiền cho Nương.
tuy nhiên khi hà đang trong quá trình đi tiêu thụ qua địa bàn thành phố sơn la thì bị cơ quan công an bắt giữ

Cơ quan công an bắt giữ.